Mới đây, một trường hợp bệnh nhân tên là BXB trú tại Bến Tre khi thường xuyên mệt mỏi, chán ăn, tiểu ít.
Sụt cân không rõ nguyên nhân, bệnh nhân đã đến viện thăm khám và bàng hoàng khi được các bác sĩ thông báo.
Ông bẩm sinh chỉ có một quả thận, suy thận mạn giai đoạn 5, phải lọc máu định kỳ và có bướu phát triển.
Dạng ung thư tế bào thận. Khi nghe tin dữ, ông B không còn thiết sống nữa vì sợ phải cắt thận.
Hoặc sống với khối bướu ngày càng lớn lên. Tuy nhiên, được gia đình động viên, ông tiếp tục đến.
Bệnh viện Bình Định, Tp Hcm thăm khám. Qua siêu âm, bác sĩ xác định người bệnh có bướu ở 1/3 giữa.
Mặt trước, thận độc nhất, kích thước khoảng 20 mm x 20 mm. Theo các bác sĩ, dù chức năng thận đã suy giảm.
Và cần lọc máu định kỳ, nhưng ông B vẫn đi tiểu được khoảng hơn 1 lít mỗi ngày, nhờ đó cơ thể vẫn duy trì.
Sự cân bằng nội môi, hỗ trợ điều hòa tim mạch, duy trì huyết áp bình thường. Bệnh nhân được thực hiện xét nghiệm đánh giá chức năng thận, chụp cắt lớp điện.
Toán có cản quang để đánh giá hình ảnh giải phẫu học, vị trí bướu và hệ thống mạch máu.
Sau khi đánh giá kỹ lưỡng, các bác sĩ quyết định phẫu thuật nội soi cắt bướu bảo tồn phần thận lành.
Còn lại cho ông B. Tiến sĩ bác sĩ Phạm Phú Phát, trưởng khoa niệu A, Bệnh viện Bình Định cho biết.
Trên thực tế, cắt thận toàn phần là lựa chọn dễ dàng hơn cho các bác sĩ, nhưng ảnh hưởng đến chất lượng sống.
Của ông B, bởi khi mất đi quả thận duy nhất, người bệnh không còn giữ được khả năng lọc máu và chức năng.
Bài tiết nước tiểu, dễ rối loạn điện giải, mất cân bằng nội môi, dễ rối loạn tim mạch. Cơ hội để người bệnh.
Có thể được ghép thận về sau cũng giảm đi. Không chỉ vậy, tâm lý người bệnh cũng dễ rơi vào cảm giác hụt hẫng.
Và rối loạn sinh hoạt. Do đó các bác sĩ đã cân nhắc rất kỹ và quyết định cắt trọn bướu, tránh nguy cơ bướu.
Xâm lấn và bảo tồn thận lành cho ông B. Sau khoảng 2,5 giờ, ca phẫu thuật nội soi được thực hiện thành công.
Người bệnh hồi phục khá nhanh, ăn uống được vào ngày hậu phẫu thứ nhất và xuất viện vào ngày thứ năm.
Bác sĩ Phát chia sẻ thêm, thận độc nhất là tình trạng người sinh ra chỉ có một bên thận hoặc đã cắt bỏ một thận.
Hoặc đã hiến thận, tỷ lệ khoảng 1 trên 1.000 và thường gặp ở nam giới hơn. Thận độc nhất vẫn hoạt động tăng cường.
Và thực hiện 75% chức năng so với có hai thận. Người bẩm sinh chỉ có một thận độc nhất hoặc mất thận từ nhỏ.
Sẽ phải đối diện với nguy cơ thận mất dần chức năng và tăng huyết áp. Người có thận độc nhất có thể sống.
Trọn đời như bình thường, nhưng khi gặp vấn đề chấn thương hay ung thư thận, họ có nguy cơ cao mất hoàn toàn.
Chức năng thận. Vì vậy, người có thận độc nhất cần khám sức khỏe định kỳ hàng năm để phát hiện sớm các vấn đề.
Sức khỏe và điều trị kịp thời.